Dùng xe cứu thương chở người định thông chốt kiểm soát ở Nghệ An.
Vào khoảng 18 h ngày 28 tháng 8, tổ tuần tra cơ động công an thành phố Vinh đang làm nhiệm vụ kiểm soát phòng chống dịch COVID-19.
Tại đường 72 m, đoạn giáp danh giữa hai xã Hưng Đông, thành phố Vinh và xã Hưng Tây, huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An.
Thì phát hiện xe ô tô cứu thương biển số 37A 16643 bật đèn tín hiệu ưu tiên di chuyển có biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác đã tiến hành ra hiệu lệnh dừng xe kiểm tra, phát hiện trên xe cứu thương không chở bệnh nhân.
Mà chở ba người khác là NTH sinh năm 1994, trú tại xã Hưng Lộc, NDQ sinh năm 1990, trú tại phường Đông Vĩnh.
Và NDT sinh năm 1992, trú tại xã Hưng Đông, thành phố Vinh.
Những người này không xuất trình được các loại giấy tờ đảm bảo yêu cầu cho việc di chuyển ra vào thành phố Vinh.
Tài xế được xác định là NXS, sinh năm 1982, trú tại xóm Ngũ Lộc, xã Hưng Lộc, thành phố Vinh.
Qua khai thác, NXS khai nhận điều khiển.
Xe ô tô cứu thương chở ba người này từ thành phố Vinh về huyện Thanh Chương để giải quyết công việc riêng.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản xử lý 4 công dân trên với hành vi vi phạm không chấp hành các biện pháp.
Phòng chống dịch bệnh truyền nhiễm theo yêu cầu của cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Đồng thời, cơ quan chức năng hoàn thiện hồ sơ đề xuất mức phạt 4 công dân này là 30 triệu đồng.